Sau một tuần tập trung khắc phục sạt lở trên đường Trường Sơn Đông qua địa bàn xã Ngọc Tem.
Huyện Con Plong, tỉnh Con Tum, đến 10 giờ sáng nay 12 tháng 12.
Tuyến đường đã được thông tạm cho các phương tiện lưu thông.
Tuy nhiên, từ ngày hôm qua đến nay, trên địa bàn vẫn có mưa lớn nên tiếp tục phát sinh điểm sạt lở.
Ta luy âm dài 50 m, sâu 40 m vào sát mép đường bê tông tại km 2.
Mặc dù không gây ách tắc đường nhưng có nguy cơ gây nứt đường.
Hiện Chi cục Quản lý Đường bộ 3 đã cắm biển cảnh báo để người dân biết đề phòng.
Đồng thời triển khai các biện pháp phòng sạt lở, khắc phục nhằm bảo đảm an toàn giao thông.
Đường Trường Sơn Đông đoạn chạy qua địa bàn xã Ngọc Tem dài 23 km.
Tính từ đầu tháng 11 năm 2016 đến nay, đoạn đường này đã xảy ra 31 điểm sạt lở.
Đây là tuyến đường duy nhất nối xã Ngọc Tem với huyện Con Plong.